Xin kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, theo dự báo thì bắt đầu từ đêm nay.
Trước đợt mưa lớn diện rộng.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đã có văn bản.
Đề nghị các tỉnh miền núi phía Bắc khẩn trương.
Ứng phó với mưa lớn, sạt lở, lũ quét và ngập úng.
Còn trong buổi sáng và chiều ngày hôm nay.
Bắc Bộ vẫn có nắng và khá nóng.
Quý vị nếu như phải làm việc hay di chuyển.
Liên tục ngoài trời thì hãy uống đủ nước.
Và chọn trang phục thoáng mát phù hợp.
Đối với Tây Nguyên và Nam Bộ.
Có mưa rông về chiều tối, cảnh báo nguy cơ ngập úng.
Vùng trũng thấp các khu đô thị.